truyền hình nhân dân xin đại sứ có thể cho biết việt nam có vị trí như thế nào trong chính sách
Thiết lập quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Ấn Độ. Nhân dịp này, Đại sứ Cộng hòa Ấn Độ tại Việt Nam, ông Parvathaneni Harish đã có cuộc trả lời phỏng vấn riêng cho truyền hình Nhân dân về vấn đề này. Xin cảm ơn đại sứ đã nhận trả lời phỏng vấn của phóng viên truyền hình Nhân dân. Xin đại sứ có thể cho biết Việt Nam có vị trí như thế nào trong chính sách hành động phía Đông của Ấn Độ? Việt Nam là một thành viên chủ chốt của ASEAN và đóng một vai trò.
Quan trọng trong chính sách hành động phía đông của chúng tôi. Việt Nam là điều phối viên của ASEAN.
Trong quan hệ đối thoại ASEAN Ấn Độ từ năm 2015 2018. Việc này sẽ tạo thuận lợi hơn nữa cho.
Sự hợp tác chặt chẽ giữa hai bên. Ấn Độ đã cam kết gói tín dụng trị giá 1 tỷ đô la Mỹ để.
Tăng cường kết nối kỹ thuật số giữa Ấn Độ và ASEAN. Chúng tôi cũng chú trọng trong mối quan hệ.
Hợp tác với Việt Nam và tiến tới ủng hộ đối với Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực.
Vậy đại sứ có thể chia sẻ mục đích và ý nghĩa của chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến.
Ấn Độ trong hội nghị cấp cao kỷ niệm quan hệ ASEAN Ấn Độ từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 1 năm 2018 không?
Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc sẽ thăm Ấn Độ với tư cách là khách mời chính trong ngày Cộng hòa của.
Ấn Độ cùng với 9 nguyên thủ các nước thành viên ASEAN khác để kỷ niệm 25 năm quan hệ đối tác đối.
Thoại Ấn Độ ASEAN và để tham gia hội nghị cấp cao kỷ niệm quan hệ ASEAN Ấn Độ vào ngày 25 tháng 1 năm 2000.
Dự kiến, Thủ tướng Phúc sẽ có cuộc hội đàm cấp cao với Thủ tướng Modi. Chúng tôi kỳ vọng hai.
Bên sẽ ký một số hiệp định, biên bản ghi nhớ về hợp tác song phương trong các lĩnh vực trọng điểm nhằm.
Tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước. Đại sứ có thể chia sẻ về tiềm.
Năng hợp tác giữa Ấn Độ và ASEAN nói chung và Ấn Độ Việt Nam nói riêng.
Chúng tôi thấy có nhiều tiềm năng lớn cho mối quan hệ hai nước, đặc biệt là từ khi nâng cấp lên quan hệ.
Đối tác chiến lược toàn diện. Thương mại song phương đã chứng kiến sự tăng trưởng liên tục trong nhiều.
Năm qua và trong giai đoạn 2016-2017 đã lần đầu tiên vượt quá 10 tỷ đô la Mỹ, tăng 30% so với năm.
Trước. Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư của Ấn Độ trong các nước ASEAN và Ấn Độ.
Nằm trong 10 đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam. Chúng tôi đang nỗ lực để đạt được mục tiêu.
Thương mại mà lãnh đạo của hai bên đặt ra là 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020. Cả hai nước đều có sự.
Hợp tác mạnh mẽ về quốc phòng và an ninh, những trụ cột vững chắc trong quan hệ đối tác chiến lược.
Của chúng ta. Hợp tác văn hóa giữa hai nước đã ghi nhận sự tăng cường đáng kể với việc mở trung tâm.
Văn hóa Ấn Độ tại Hà Nội. Ngoài ra, lượng khách du lịch tăng cao trong thời gian vừa qua là những bằng chứng khác.
Việc giao lưu văn hóa và tương tác giữa nhân dân hai nước ngày càng tăng. Xin cảm ơn đại sứ. Chiều qua tại thành phố.
Hồ Chí Minh, Sở Giáo dục và Đào tạo tổ chức lễ trao giải giáo viên sáng tạo trên nền tảng công.
Nghệ thông tin cấp thành phố năm học 2017-2018 dành cho giáo viên các bậc từ mầm non đến trung học.
Phổ thông trên địa bàn thành phố. Năm nay, số lượng bài dự thi tăng gấp 3 lần so với năm trước.
Từ 300 sản phẩm tăng lên 1.132 sản phẩm, đặc biệt có 9 bài dự thi của giáo viên bậc mầm non. Năm nay,
Ban tổ chức bổ sung thêm hai hạng mục là thiết kế bài giảng điện tử e-learning và thiết kế bài.
Giảng trên phần mềm Microsoft PowerPoint cùng với ba hạng mục đã tổ chức từ năm học 2016-2017 là.
Dạy học theo dự án, phần mềm và trang web cho giáo dục, thiết kế bài giảng trên bảng tương tác.
Chất lượng năm nay là hơn hẳn chất lượng các cái sản phẩm.
Sản phẩm của sản phẩm hôm nay là dọc dự án, chất lượng của nó là thầy cô từ những kinh nghiệm.
Của những lần thi trước, thầy cô đầu tư nhiều hơn, đầu tư về nội dung lẫn cái hình thức để mà cuối.
Cùng đạt được cái mục tiêu kiến thức cho học sinh nhận thức được. Sản phẩm bảng tuần hoàn có nguyên.
Tổ hóa học của cô Trần Thị Phương Diệp, giáo viên trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học.
Phổ thông Việt Úc đã đạt giải nhất cuộc thi trong hạng mục bài giảng điện tử Microsoft PowerPoint.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong phương pháp dạy và học môn hóa cho học sinh lớp 10 nhằm đem.
Kiến thức đến cho học sinh và tạo không gian vừa chơi vừa học cho các em. Cũng giống như những cái.
Bài giảng khác thôi, nhưng mình có vận dụng các ứng dụng công nghệ thông tin giúp cho học trò.
Có thể linh hoạt, nó có thể hiểu và nó chủ động kích thích, tự động mà nó tìm kiếm kiến thức một.
Cách thoải mái. Cuộc thi Giáo viên sáng tạo nhằm nâng cao nhận thức và kỹ năng của giáo viên trong.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong phương pháp giảng dạy.
Lấy học sinh làm trung tâm, đồng thời đổi mới trong cách kiểm tra và đánh giá kết quả học tập.
Của học sinh, xây dựng kỹ năng học tập thế kỷ 21 cho học sinh gồm sáng tạo, giải quyết vấn đề.
Xây dựng tri thức, hợp tác, giao tiếp, làm việc nhóm, tư duy độc lập và tự kỷ luật.
Trong phần tiếp theo của chương trình, bờ biển thôn Khánh Nhân 1 Ninh Thuận bị sạt lở nghiêm trọng.
Vỉa hè Hà Nội ngổn ngang gạch đá những ngày trước Tết.
Người dân ở khu dân cư ven biển có tục danh Gò Sạn, nay là thôn Khánh Nhơn 1, xã Nhơn Hải.
Huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận rất lo lắng trước tình trạng nước biển ngày càng dâng cao và xâm.
Thực sâu vào đất liền, sóng biển đánh ập vào bờ gây sạt lở gần 2 km. 20 năm qua đã có nhiều căn nhà bị.
Cuốn trôi, người dân liên tục kiến nghị lên xã, huyện, tỉnh sớm xây dựng kè chắn sóng nhưng chưa được giải quyết.
Để tránh chuyện bị thiệt hại về người và tài sản khi có mưa bão vào mùa gió bấc, từ tháng 9 đến.
Tháng Chạp âm lịch hàng năm, bà con ở đây đã dựng nhà ở nằm trên gò cao khoảng chục mét so với bờ.
Biển, cách xa bờ biển khoảng 100 mét và xa mực nước biển gần bờ nhất khoảng 200 mét. Bây giờ thì tôi cũng nhờ là chính quyền cái cấp cái ngành đó là cấp trên để xin là để cho làm cái kia này để cho sớm như nào thì cho bà con là để cho có cái đời sống cho bà con. Chứ mỗi năm vậy là nó lỗ là lỗ quá chịu không nổi nữa.
Trước đây dọc bờ biển có rừng dương cao, ken dày hàng chục mét như bức tường.
Rất vững sau những trận mưa bão, nhưng giờ đã bị sóng biển cuốn trôi xuống biển cùng với nhiều căn.
Nhà. Bà Hồ Thị Bích năm nay đã 70 tuổi. Năm 2016.
Nhà của bà bị cuốn trôi xuống biển, bà Bích phải xin dựng nhà tạm bợ trên đất của người dân khác để ở.
Coi cũng như nó trời đá trời ung của tôi hết rồi, tôi đem cái trại vô trong đó tôi để lại. Hờ ở cái trại nằm về đây. Rồi bây giờ tôi đem vô đó tôi để. Căn nhà của bà Lê Thị Phúc cũng bị sóng biển đánh sập. Gia đình bà Phúc đã bỏ ra mấy chục triệu.
Đồng để mua đá về xây tường chắn sóng. Nhưng từ tháng 11 năm 2017 đến nay, bức tường đá cũng đã.
Bị sóng đánh sập và lôi xuống biển gần hết. Lô đất ở quay mặt biển, xong rồi bỏ tiền ra xây là hết 30 triệu. Không bây giờ sạt lở này nó vô hư hao là vô hết không gần nửa đất luôn. Mà xây hai lần rồi nó cũng sập luôn. Không có tiền xây nữa, còn nhà bên dưới ta cũng xây mấy lần, ta bỏ tiền ra ta xây ra. Còn nhà thì còn có không có tiền xây nữa.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nhơn Hải Trần Đồng Linh cho biết, xã cũng đã nhiều lần kiến nghị lên huyện.
Nhưng cấp trên thông báo là chưa có kinh phí đầu tư. Hiện tại có hơn 20 hộ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nhưng xã chỉ còn cách động viên bà con tìm chỗ di rời để tránh thiệt hại.
Trước thực trạng trên, đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận sớm đầu tư xây dựng kè chắn sóng tại bờ biển.
Thuộc hai thôn Khánh Nhơn 1 và Khánh Nhơn 2 để ổn định đời sống cho hàng chục hộ dân đã bị thiệt hại nặng nề.
Do xâm thực mặn và đang đứng trước nguy cơ bị sóng biển đe dọa đến tính mạng.
Theo thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị, ngày 22 tháng 1.
Đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với đội trinh sát và đặc nhiệm và đồn biên phòng.
Vừa phát hiện bắt giữ số lượng lớn bia rượu và thuốc lá ngoại không có giấy tờ hợp lệ.
Được vận chuyển dưới danh nghĩa đi làm từ thiện.
Theo đó, trong quá trình tuần tra tại khu vực km 73 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Tân Long.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng đã phát hiện xe.
Ô tô khách do ông Vũ Huy Minh trú tại xã Nghĩa Xá Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Điều khiển có biểu hiện nghi vấn. Qua quá trình kiểm tra, trên xe có 11 hành khách.
Và số lượng lớn hàng hóa nhập lậu gồm rượu bia và thuốc lá.
Được biết 12 người trên xe ô tô khách cùng quê ở Hải Phòng do bà Phạm Thị Viện làm trưởng đoàn.
Đoàn đã vào thôn A Mo, xã A Sinh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị làm từ thiện.
Sau khi xong việc, đoàn theo kế hoạch lên cửa khẩu quốc tế Lao Bảo để mua số hàng hóa nói trên.
Với những thông tin thu thập được, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị xác định đây là phương thức thủ đoạn mới.
Của các đối tượng có dấu hiệu lợi dụng danh nghĩa hoạt động từ thiện để mua bán, vận chuyển, tiêu thụ hàng hóa nhập lậu.
Với số lượng lớn. Đây cũng là trường hợp mới xuất hiện tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đang phối hợp với các lực lượng chức năng để tập trung đấu tranh.
Điều tra, xác minh làm rõ tính chất mức độ vi phạm của từng đối tượng để xử lý theo đúng quy định.
Vi phạm nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân trực tiếp và nguy hiểm nhất gây ra tai nạn giao thông đường bộ.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông trong dịp cuối năm, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hải Phòng.
Đã tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm lỗi vi phạm nồng độ cồn đối với những người lái xe ô tô và xe máy.
Thực hiện kế hoạch kiểm tra xử lý người sử.
Dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Đội cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng.
Đã triển khai các tổ công tác tiến hành kiểm tra hàng trăm trường hợp lưu thông trên các tuyến đường.
Như Lê Hồng Phong, đường 353 Đồ Sơn và đường Lạch Tray.
Thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cho dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Đội cảnh sát giao thông số 2 chúng tôi đã thực hiện cao điểm.
Vi phạm giao thông về các chuyên đề nồng độ cồn.
Vi phạm vào các lỗi vượt đèn đỏ.
Đi sai phần đường, làn đường.
Xe tự chế và những lỗi vi phạm khác.
Trong đó tập trung chủ yếu vào cái lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Thực trạng vi phạm nồng độ cồn là nguyên nhân để xảy ra tai nạn.
Cũng đang có tình trạng là gia tăng càng về dịp Tết.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng.
Tình trạng vi phạm nồng độ cồn đang có chiều hướng gia tăng trong những ngày gần đây.
Đã có nhiều vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra liên quan đến rượu bia.
Trước diễn biến phức tạp về tình hình trật tự an toàn giao thông trong dịp giáp Tết Mậu Tuất.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt, Công an thành phố Hải Phòng.
đã và đang chỉ đạo các đơn vị tích cực triển khai đợt cao điểm.
Xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức.
Làm thay đổi hành vi của người tham gia giao thông.
Đảm bảo an toàn trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua.
Tại một số tuyến phố ở Hà Nội đã được các đơn vị thi công lát đá vỉa hè trở lại.
Tuy nhiên, theo cơ quan chức năng.
Vẫn còn rất nhiều con phố đang chờ kết luận của thanh tra để tiếp tục thực hiện.
Như vậy về tiến độ sẽ rất khó khăn để hoàn thành công trình.
Phục vụ người dân đi lại trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Nhiều ngày qua, vỉa hè tại một số tuyến phố ở Hà Nội như Tôn Đức Thắng, Nguyễn Du.
Ngổn ngang gạch đá và không hề có công nhân thi công.
Trước đó, ngày 7 tháng 12.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu các dự án đang chuẩn bị đầu tư cải tạo vỉa hè.
Phải tạm dừng thực hiện để kiểm tra giả soát.
Do bị dừng lại trong quá trình thi công.
Nên nhiều đoạn vỉa hè.
Trở nên nhếch nhác, bụi bặm, gạch đá xếp bừa bãi.
Điều đáng nói là nền của vỉa hè thấp đã gây không ít khó khăn và bất tiện cho việc đi lại của người dân.
Thậm chí có nhiều hộ gia đình phải dùng ván gỗ để đi vào nhà.
Không, bây giờ xe ô tô trước ví dụ như vào phòng khám này thì là ô tô người ta không lên được.
Đấy, nó bây giờ phải làm sao cho nó gọn gàng đến đâu làm đến đấy.
Khó khăn là đi lại ra vào không đi được.
Đây này, đường vỉa hè như thế này mà không đi được làm sao bây giờ?
Mưa rồi gió.
Rất khổ em ạ.
Lần tôi bị ngã ở đây rồi đấy.
Đối với cái công việc kinh doanh của mình đã bị ảnh hưởng rất là nghiêm trọng bởi vì cái đường này rất là bụi.
Đào lên mà không xử lý, không làm luôn thì nó rất là bụi.
Mà bụi nó bám vào sản phẩm của mình ở bên trong rất là nhiều.
Khách rất là chê và mình không bán hàng được ạ.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong thời gian dài, nhiều đống đá xếp ngổn ngang trên vỉa hè không chỉ gây mất mỹ quan đô thị.
Mà còn làm cản trở việc đi lại của người đi bộ.
Bên cạnh đó, vỉa hè bừa bộn, những chân cột điện, bốt điện bị đào xới rồi ngừng thi công.
Không chỉ ảnh hưởng đến đời sống và công việc kinh doanh của nhiều hộ dân xung quanh khu vực đó.
Mà còn là mối nguy hiểm tiềm tàng đối với những người đi bộ.
Công việc lát vỉa hè này này, miễn làm sao cho nó nhanh trước Tết.
Và để cho người già, trẻ con đi lại cho nó an toàn và thuận lợi cho dân.
Tại vì là người ta bảo rằng là gạch vỡ nhiều quá.
Gạch vỡ nhiều quá người ta đừng ngại.
Thì bây giờ phải làm đi để cho dân người ta đi.
Hỏng hết cả đường rồi như thế này.
Trong thời gian sắp tới thì mình mong muốn là các doanh nghiệp.
Thì cố gắng và giải quyết cái đoạn đường này càng sớm càng tốt.
Ảnh hưởng đến cái nhu cầu của nhân dân cũng như là tất cả mọi người dân ở đây ạ.
Tết Nguyên đán đang tới rất gần.
Hy vọng việc thi công lát đá vỉa hè ở Hà Nội sẽ đẩy nhanh tiến độ.
Bảo đảm chất lượng và sớm hoàn thành.
Để phục vụ nhân dân thủ đô trước thềm năm mới Mậu Tuất 2018.
Ngày 22 tháng 1, Tân Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam 2018.
H'Hen Niê đã có buổi giao lưu trò chuyện với thanh thiếu niên tỉnh Đắk Lắk.
Về nghị lực vượt qua những khó khăn trong cuộc sống để vươn tới thành công.
Đây là lần đầu tiên một cô gái dân tộc thiểu số đăng quang ngôi vị cao nhất.
Của cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam.
Đó không chỉ là niềm vui của đồng bào Ê đê nói riêng.
Mà còn là niềm tự hào của người dân Đắk Lắk nói chung.
H'Hen Niê nhận được sự yêu mến của đông đảo khán giả.
Nhờ vẻ ngoài xinh đẹp cuốn hút cùng tính cách thân thiện nhân ái của mình.
Qua những chia sẻ chân thành với thanh thiếu niên tại quê nhà.
Nhân dịp này, Hoa hậu H'Hen Niê đã trao tặng 60 suất học bổng.
Cho các em học sinh nghèo và 80 suất quà Tết.
Cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn tại địa phương.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ sẽ rời đại sứ quán tại Israel tới Jerusalem vào cuối năm 2015.
Tuyết rơi dày đặc cản trở nhiều hoạt động bên lề của diễn đàn Davos 2015.
Sau Thượng viện thì Hạ viện Mỹ cũng đã thông qua biện pháp ngắn hạn.
Nhằm tài trợ cho hoạt động của chính phủ liên bang cho đến ngày 8 tháng 2 tới.
Chấm dứt việc chính phủ nước này phải đóng cửa trong 3 ngày qua.
Với 266 phiếu thuận và 150 phiếu chống.
Hạ viện Mỹ đã nhanh chóng chấp thuận dự luật chi tiêu tạm thời.
Trong đó cũng bao gồm việc gia hạn chương trình bảo hiểm sức khỏe trẻ em thêm 6 năm.
Nhưng không có sự bảo vệ mà phe Dân Chủ tìm kiếm.
Dành cho những người nhập cư bất hợp pháp tới Mỹ từ khi còn nhỏ.
Biện pháp tài trợ trên sẽ được trình lên Tổng thống Donald Trump.
Người sẽ ký thành luật để chấm dứt tình trạng chính phủ đóng cửa trong vài ngày qua.
Ngân sách liên bang Mỹ đã hết hiệu lực từ nửa đêm ngày 19 tháng 1 theo giờ địa phương.
Và đã không thể gia hạn do những bất đồng giữa Tổng thống Donald Trump và phe Dân Chủ.
Xung quanh vấn đề nhập cư.
Theo đó, một số cơ quan liên bang sẽ phải ngừng hoặc thu gọn hoạt động.
Diễn biến này đồng nghĩa với việc Tổng thống Trump kỷ niệm năm cầm quyền đầu tiên.
Trong bối cảnh chính phủ cạn kiệt ngân sách.
Việc Quốc hội Mỹ thông qua dự luật chi tiêu tạm thời.
Nhằm chấm dứt việc chính phủ nước này phải đóng cửa trong 3 ngày qua.
Đã khiến thị trường chứng khoán phố Wall tràn ngập sắc xanh.
Với các chỉ số chủ chốt đồng loạt lập kỷ lục mới.
Tâm lý phấn chấn của các nhà đầu tư đã tăng lên ngay trong ngày đầu tuần.
Với nhiều báo cáo doanh thu của các doanh nghiệp dự kiến sẽ được công bố.
Chốt phiên giao dịch ngày 22 tháng 1 theo giờ Mỹ.
Chỉ số chứng khoán công nghiệp Dow Jones tăng 0,6%, đóng cửa ở mức 26.214,6 điểm.
Chỉ số S&P nhảy vọt 0,8% lên mức 2.832,97 điểm.
Trong khi chỉ số các tập đoàn công nghệ Nasdaq Composite Index.
Tăng gần 1% và chốt phiên ở mức 7.408,03 điểm.
Ngoài ra, thị trường chứng khoán châu Á cũng có những phản ứng tích cực.
Khi sàn giao dịch tại Nhật Bản và Hàn Quốc đồng loạt tăng điểm.
Ngay trong mở cửa phiên giao dịch sáng nay.
Cùng ngày, trong khuôn khổ chuyến công du tại Israel.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence cho biết nước này sẽ rời đại sứ quán.
Tại Israel tới thành phố Jerusalem vào khoảng cuối năm 2019.
Trong bài phát biểu trước Quốc hội Israel.
Tại Jerusalem, ông Mike Pence thông báo Washington trong những tuần tới.
Sẽ thúc đẩy kế hoạch mở đại sứ quán Mỹ tại Jerusalem.
Và sẽ mở cửa trước khi năm 2019 kết thúc, nhưng không nêu rõ thời điểm cụ thể.
Phó Tổng thống Pence cho biết Tổng thống Donald Trump đã chỉ đạo.
Bộ Ngoại giao Mỹ bắt đầu những công tác chuẩn bị sơ bộ.
Để rời đại sứ quán từ Tel Aviv tới Jerusalem.
Trong bài phát biểu trước Quốc hội Israel, ông Pence còn kêu gọi.
Người dân Palestine quay trở lại bàn đàm phán và nối lại những cuộc hòa đàm.
Vốn bị trì hoãn trong thời gian dài với Israel.
Phản ứng trước bài phát biểu của ông Pence, Palestine cho rằng.
Nếu Mỹ muốn đóng một vai trò trung gian hòa giải trong tiến trình hòa bình Trung Đông.
Thì nước này phải là một nhà hòa giải công bằng và tuân thủ các nghị quyết quốc tế.
Tuyết rơi dày đặc gây cản trở giao thông đã khiến nhiều đoàn đại biểu nước ngoài tới Thụy Sĩ.
Tham dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos 2018 gặp rất nhiều khó khăn trong việc di chuyển.
Thậm chí nhiều đoàn không thể tham dự một số hội nghị trước phiên khai mạc chính thức của diễn đàn.
Do tuyết rơi dày đặc, nhiều cuộc họp dự kiến diễn ra tại thành phố Davos.
Nơi tổ chức Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF với sự tham gia của 3.000 đại biểu từ nhiều nước trên thế giới.
Đã bị hủy hoặc buộc phải hoãn lại.
Người đứng đầu của bộ phận thông tin truyền thông của WEF cho biết đây được xem là đợt tuyết rơi dày đặc nhất.
Ở Thụy Sĩ kể từ năm 1999-2000 và trong lịch sử tổ chức hội nghị có tuổi đời 40 năm này.
Các đơn vị tổ chức hy vọng hoạt động giao thông sẽ được thông suốt để bảo đảm lịch trình của WEF.
Dự kiến diễn ra từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 1.
Với chủ đề Tạo dựng một tương lai chung trong thế giới rạn nứt, WEF 2018 sẽ tập trung thảo luận.
Về tình hình kinh tế toàn cầu và những căng thẳng địa chính trị.
Tổng thống Chile Michelle Bachelet vừa khai mạc hội nghị ngoại trưởng Diễn đàn Cộng đồng các quốc gia Mỹ Latin.
Và Caribe Trung Quốc tại thủ đô Santiago với sự tham gia của đại diện 31 quốc gia.
Mở đầu cho các hoạt động của diễn đàn này.
Phát biểu khai mạc, Tổng thống Chile Michelle Bachelet khẳng định Chile ưu tiên thúc đẩy hội nhập khu vực.
Đồng thời nhấn mạnh, Diễn đàn Cộng đồng các quốc gia Mỹ, Latin và Caribe, Trung Quốc, gọi tắt là CELAC.
Đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa các quốc gia Mỹ Latin với thế giới.
Bà khẳng định sự hiện diện ngày càng sâu rộng của Trung Quốc tại Mỹ Latin và đánh giá diễn đàn sẽ tạo nền tảng.
Cho các dự án hợp tác trong tương lai. Trong khi đó, Ngoại trưởng Vương Nghị bày tỏ Trung Quốc sẽ luôn.
Đồng hành cùng với các quốc gia đang phát triển, trong đó có các nước Mỹ Latin và Caribe, dựa trên.
Chiến lược cùng có lợi và chia sẻ lợi nhuận. CELAC được thành lập hồi tháng 12 năm 2011 tại Caracas.
Venezuela. Hiện cộng đồng này có 33 thành viên, gồm toàn bộ các nước Nam Mỹ.
Một số quốc gia khu vực Caribe và Mexico. Trong khi đó, Thủ tướng Bỉ Charles Michel vừa thông báo.
Phối hợp phân tích các mối đe dọa của nước này đã quyết định hạ mức độ cảnh báo khủng bố từ cấp 3 xuống cấp 2.
Hội đồng An ninh Quốc gia Bỉ bao gồm chính phủ và các quan chức chịu trách nhiệm về an ninh.
Đã nhóm họp và công bố những phân tích đánh giá mới nhất về tình hình an ninh tại Bỉ.
Các cơ quan tình báo an ninh và cảnh sát đã thống nhất cho rằng những nguy cơ xảy ra các.
Hành động tấn công khủng bố do tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng thực hiện tại Vương quốc Bỉ.
giờ đã giảm đi rõ rệt sau hàng loạt những thất bại ngay tại sào huyệt của chúng ở Syria và Iraq.
Mức độ cảnh báo cấp 3 được áp dụng từ sau vụ khủng bố Paris hồi tháng 11 năm 2015.
Tương đương với mối đe dọa nghiêm trọng và được duy trì sau loạt vụ tấn công khủng bố tại thủ.
Đô Bruxelles của Bỉ khiến 32 người thiệt mạng và hơn 300 người bị thương vào tháng 3 năm 2000. Il n'y a pas de doute que c'est plutôt une bonne
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.